Ba gương mặt trẻ tài năng đạt giải nhất vô địch quốc gia về Microsoft Word, Microsoft Excel và Microsoft PowerPoint.
Sẽ đại diện Việt Nam tranh tài tại vòng chung kết thế giới diễn ra tại Mỹ.
Đây là cuộc thi nhằm tìm kiếm và tôn vinh những tài năng tin học xuất sắc nhất trên thế giới.
Về kỹ năng sử dụng các ứng dụng tin học văn phòng Microsoft Office.
Sáng ngày 27 tháng 9 tại Hà Nội, ban tổ chức cuộc thi tin học văn phòng thế giới Viettel 2019 tại Việt Nam.
Đã trao giải nhất cho ba nhà vô địch quốc gia về Microsoft Word, Microsoft Excel và Microsoft PowerPoint.
Xuất sắc vượt qua hơn 700 thí sinh tiêu biểu đến từ 102 đội tuyển đến từ các trường đại học, học viện cao đẳng và phổ thông trên khắp cả nước.
Nguyễn Quốc Huy, học sinh trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Tất Thành, thành phố Hà Nội.
Đã trở thành tân vô địch quốc gia môn thi Microsoft Word 2015.
Em Nguyễn Anh Kiệt, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương Phú Thọ.
Giành ngôi vô địch quốc gia môn thi.
Thái Bảo Ngọc, sinh viên Đại học Hàng hải Hải Phòng, giành ngôi vô địch quốc gia môn thi Microsoft Excel.
Ba đại sứ MOS 2020 sẽ tham dự vòng chung kết thế giới diễn ra tại Mỹ vào năm 2021.
Cũng trong buổi lễ, Trung ương Đoàn đã trao huy hiệu Tuổi trẻ sáng tạo, huy hiệu cao quý nhất của tuổi trẻ Việt Nam cho các nhà vô địch quốc gia.
Các thí sinh đạt giải nhì và giải ba.
Các thầy cô giáo tin học xuất sắc cũng được nhận bằng khen từ Trung ương Đoàn.
Ngoài những giải thưởng cá nhân tại lễ tổng kết.
Ban tổ chức cũng đã ghi nhận và trao giải cho các tỉnh thành cùng các trường đã có thành tích xuất sắc trong cuộc thi.